Sau Tết Nguyên đán, thời gian nghỉ Tết kéo dài, đặc biệt là do tâm lý lo sợ, ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh nCoV, các chương trình hiến máu tình nguyện đầu năm bị tạm dừng.
Trong khi đó, nguồn cung chủ yếu từ Viện Huyết học Truyền máu Trung ương lại hạn chế, dẫn đến tình trạng thiếu máu điều trị tại Bệnh viện tỉnh Lào Cai.
Thiếu máu trầm trọng cần được truyền máu gấp, xong nhập viện từ ngày 6 tháng 2, ông Má A Páo mới được tiếp một đơn vị máu.
Trung bình mỗi tháng, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai cần khoảng 1.000 đơn vị máu cho các hoạt động cấp cứu và điều trị cho bệnh nhân.
Tuy nhiên, do tình trạng khan hiếm máu, trong tháng 1 bệnh viện chỉ lấy thêm được gần 100 đơn vị máu từ Viện Huyết học Truyền máu Trung ương nên không đủ để điều trị cho bệnh nhân.
Số lượng người hiến máu hạn chế dẫn đến lượng máu dự trữ tại đây cũng cạn kiệt.
Trước tình trạng thiếu máu trầm trọng, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai đã ưu tiên máu để chữa trị cho các ca bệnh nặng, các tình trạng khẩn cấp, đồng thời tuyên truyền kêu gọi nhân dân trên địa bàn đến trực tiếp bệnh viện để tham gia hiến máu, tăng cường công tác phòng chống dịch do virus nCoV.